Tỉnh ủy Cao Bằng đã tổ chức lễ công bố hợp nhất Đảng bộ khối các cơ quan và Đảng bộ khối doanh nghiệp tỉnh Cao Bằng.
Đảng bộ này chính thức đi vào hoạt động từ đầu tháng 7.
Việc hợp nhất nhằm giảm đầu mối, tinh gọn bộ máy cán bộ theo tinh thần nghị quyết số 18 Hội nghị Trung ương 6 khóa 12.
Sau khi hợp nhất, Đảng bộ cơ quan và doanh nghiệp tỉnh Cao Bằng có 89 tổ chức cơ sở Đảng.
Trong đó có 32 đảng bộ cơ sở, 57 tri bộ cơ sở với 4.204 đảng viên.
Ban chấp hành, ban thường vụ và toàn thể cán bộ công chức nêu cao trách nhiệm, phát huy sở trường năng lực.
Kinh nghiệm, đoàn kết thống nhất cao, xây dựng Đảng bộ thật sự trong sạch vững mạnh trong năm 2019 và những năm tiếp theo.
Việc hợp nhất các tổ chức đảng có chức năng tương đồng với nhau làm cho tổ chức đảng hợp lý hơn.
Khoa học hơn, phù hợp với chủ trương, nghị quyết của Trung ương và của Tỉnh ủy Cao Bằng về đổi mới.
Sắp xếp tổ chức bộ máy, góp phần thực hiện hiệu quả công tác xây dựng Đảng và các nhiệm vụ chuyên môn trong mỗi cơ quan, doanh nghiệp thuộc Đảng bộ khối cơ quan và doanh nghiệp tỉnh.